Liên quan tới vụ lật xe khách tại đèo Lò Xo ở Kon Tum, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Kon Tum cho biết đã xác định được nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn trên.
Theo đó, nguyên nhân ban đầu được xác định là do tài xế Phan Nhật.
Trú tại tỉnh Đắk Lắk điều khiển xe không làm chủ được tốc độ, không giảm tốc độ khi qua đoạn đường cong cua khiến cho xe mất lái tự gây tai nạn.
Trước đó vào khoảng 21 h 45 phút ngày 3 tháng 2, tại km 1455 cộng với 300 đường Hồ Chí Minh, đoạn qua thôn Đắc Gô, xã Đắc Rong, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum.
Xe ô tô khách mang biển số 47B00529 loại 43 chỗ do anh Nhật điều khiển lưu thông theo hướng Quảng Nam đi Kon Tum.
Khi đến địa điểm trên thì xảy ra tai nạn khiến nhiều người bị thương.
Cơ quan chức năng đang chờ kết quả trích xuất giám sát hành trình, kết quả kiểm tra nồng độ cồn trong máu và thử các chất ma túy.
Đối với tài xế Phan Nhật.